Tra Công an tỉnh Thái Nguyên đã tạm giữ hình sự đối với đối tượng Phùng Văn Huy, sinh năm 1999, trú tại huyện Võ Nhai để điều tra về hành vi giết người. Khoảng 0 giờ 30 phút ngày 19 tháng 9, sau khi cùng nhau uống rượu, Phùng Văn Huy và 6 người bạn điều khiển hai xe mô tô về nhà.
Khi đi đến khu vực cầu Rắn, huyện Võ Nhai thì gặp nhóm thanh niên đi ngược chiều.
Trong đó có Nông Đại Cả, Nông Quang Sáng, Nông Thế Anh.
Bức xúc việc nhóm thanh niên đi ngược chiều nháy đèn, bấm còi, nhóm của Huy quay xe và đuổi theo nhóm của Cả.
Đến khu vực tổ dân phố Thái Long thì hai nhóm gặp nhau.
Tại đây hai bên xảy ra xô xát.
Huy đã dùng dao đâm một nhát vào tay phải của Thế Anh, một nhát vào vùng sườn trái của Sáng và một nhát vào ngực trái của Cả.
Hậu quả thì Anh và Dương bị thương, còn Cả tử vong tại chỗ.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng công an đã triệu tập các đối tượng có liên quan để điều tra.
Lợi dụng sơ hở của người dân, Nguyễn Thanh Nguyên đã thực hiện hành vi cướp giật trị giá tài sản gần 80 triệu đồng.
Đối tượng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai khởi tố, bắt tạm giam.
Để thực hiện hành vi của mình, Nguyên điều khiển xe máy đến địa bàn phường Quyết Thắng, thành phố Biên Hòa.
Phát hiện bà Nguyễn Ngọc Sương đang ngồi trên xe đạp điện đếm tiền rồi cất vào trong giỏ xách và đi về nhà.
Khi bà Sương về đến trước cổng nhà, Nguyên giả bộ đến hỏi đường.
Lợi dụng lúc bà Sương sơ hở, Nguyên đã cướp giật chiếc giỏ bên trong có gần 80 triệu đồng tiền mặt rồi nhanh chân tẩu thoát bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai xác định Nguyên là thủ phạm nên đã tiến hành bắt khẩn cấp sau một ngày gây án.
Tính từ 6 giờ đến 18 giờ ngày 20 tháng 9, Việt Nam không ghi nhận ca mắc mới.
Tổng số ca mắc COVID-19 ở nước ta tới nay là 1.068 ca.
Trong đó 691 ca mắc do lây nhiễm trong nước, 551 ca mắc mới tính từ ngày 25 tháng 7 tới nay.
Theo báo cáo của Tiểu ban điều trị Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Việt Nam đã có tổng số 942 trường hợp được công bố khỏi bệnh.
Và đến thời điểm này, số ca tử vong liên quan đến COVID-19 ở nước ta là 35 người.
Trong đó đa số là người cao tuổi có nền bệnh lý nặng.
Như vậy, Việt Nam đã có 18 ngày không ghi nhận ca bệnh ngoài cộng đồng.
Và hiện nay thì cơ bản các ổ dịch đã được kiểm soát.
Để phòng chống dịch trong trạng thái bình thường mới, Bộ Y tế khuyến cáo người dân đeo khẩu trang khi ra khỏi nhà.
Thường xuyên rửa tay bằng xà phòng hoặc dung dịch sát khuẩn tay, nhất là khi đi ra ngoài và khi về nhà.
Bộ Y tế kêu gọi mỗi người dân hãy hành động cùng nhau thực hiện đúng và đủ các khuyến cáo phòng chống dịch.
Mỗi người dân hãy là một chiến sĩ trên mặt trận phòng chống dịch bệnh.
Tiếp tục lan tỏa và thực hiện tốt thông điệp 5K để giữ an toàn cho mình và xã hội trước đại dịch COVID-19.